Còn tại Mỹ, chuyên gia nước này cho biết, mặc dù số ca nhiễm và nhập viện tăng kỷ lục.
Nhưng nước này đang tiến gần đến ngưỡng sống chung với COVID-19 như một dịch bệnh có thể kiểm soát.
Phát biểu trước Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS, tiến sĩ Anthony Fauci.
Nhà khoa học hàng đầu của Mỹ là cố vấn y tế của Tổng thống Mỹ cho biết.
Việc xóa sổ hoàn toàn COVID-19 là phi thực tế và biến chủng Omicron với mức độ lây nhiễm bất thường.
Chưa từng có cuối cùng sẽ lây nhiễm cho tất cả mọi người.
Chúng ta không có cách nào để tiêu diệt được loại virus này bởi tính dễ lây lan.
Xu hướng đột biến thành các biến chủng mới và số lượng lớn những người chưa được tiêm chủng, ông Fauci cho biết.
Theo ông Fauci, trong bối cảnh tỷ lệ lây nhiễm Omicron tăng rồi giảm.
Mỹ được kỳ vọng sẽ bước vào giai đoạn mới với đủ khả năng bảo vệ trong cộng đồng.
Đủ thuốc điều trị để khi có bất kỳ ai bị nhiễm bệnh hoặc nằm trong nhóm nguy cơ cao.
Họ đều dễ dàng được điều trị.
Khi chúng ta đạt đến mức độ đó, sẽ có sự chuyển đổi và chúng ta có thể đang đứng trước ngưỡng đó bây giờ.
Ông Fauci nói, đồng thời cho biết Mỹ đang ghi nhận gần 1 triệu ca nhiễm mỗi ngày.
Gần 150.000 người nhập viện và hơn 1.200 người chết mỗi ngày nên vẫn chưa đạt đến mức đó.
Biến chủng Omicron đã gây ra số ca mắc COVID-19 mới tại Mỹ tăng cao kỷ lục.
Nhiều hơn số ca nhiễm từng được ghi nhận tại bất kỳ.
Quốc gia nào kể từ khi đại dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát cách đây hơn 2 năm.
Hơn 1,13 triệu người ở Mỹ được chẩn đoán mắc COVID-19 trong ngày 10 tháng 1.
Mốc cao kỷ lục trên thế giới.
Kỷ lục thế giới trước đó là 1,03 triệu ca nhiễm, ghi nhận vào ngày 3 tháng 1 cũng tại ở Mỹ.
Ở một số khu vực tại Mỹ, 90% các ca nhiễm mới là do biến chủng Omicron.
Trong ngày 10 tháng 1, Mỹ cũng ghi nhận số ca nhập viện vì Covid-19 cao kỷ lục.
Gấp đôi trong 3 tuần, đạt mốc
Kỷ lục trước đó là 132.051 ca ghi nhận vào tháng 1 năm ngoái.
Số ca Covid-19 nhập viện ở Mỹ liên tục tăng kể từ cuối tháng 12 năm 2020.
Và tăng gấp đôi trong vòng 3 tuần trở lại đây khi Omicron nhanh chóng vượt Delta.
Và trở thành biến chủng trội ở Mỹ.
Nhiều bang của Mỹ đều ghi nhận số ca nhập viện kỷ lục.
Số ca tử vong do Covid-19 cũng đang có dấu hiệu tăng lên với khoảng 1.700 ca một ngày.
Nhưng vẫn thấp hơn so với cao điểm dịch vào hồi đầu năm ngoái.
Mặc dù biến chủng.
Omicron được cho là gây các triệu chứng ít nghiêm trọng hơn.
Nhưng giới chức y tế cảnh báo số ca nhiễm tăng vọt do Omicron.
Có thể khiến cho hệ thống y tế quá tải.
Số ca nhập viện tại Mỹ được dự báo sẽ tăng kỷ lục trong thời gian tới.
Trong khi tỷ lệ trẻ em dưới 5 tuổi, nhóm được tiêm vaccine vào viện điều trị đã tăng cao chưa từng có.
Công bố thống kê mới, dự đoán số ca nhập viện ở Mỹ sẽ sớm đạt đỉnh.
Giữa lúc bão Omicron đang càn quét trên diện rộng, gây ra số ca bệnh tăng mạnh.
Số ca nhập viện ở Mỹ bắt đầu leo dốc từ cuối tháng 12.
Khi Omicron vượt mặt cả Delta tại Mỹ.
Dù các chuyên gia nhận định rằng Omicron có thể ít gây chết chóc hơn các chủng cũ.
Mặc dù vậy, giới chức Mỹ đã cảnh báo số ca bệnh ồ ạt tăng do Omicron.
Sẽ có thể làm quá tải hệ thống y tế một lần nữa.
Tại một số điểm nóng dịch bệnh, các bệnh viện đã bắt đầu có xu hướng quá tải.
Vì thiếu nhân lực điều trị người bệnh.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Rochelle Walensky.
Nói với NBC vào hôm 7 tháng 1 rằng.
Tôi không tin là chúng ta đã đạt tới đỉnh dịch trong làn sóng lây nhiễm lần này.
Số ca tử vong ở Mỹ hiện vẫn đang ở mức cao, tương đương mức 1.400 ca một ngày.
Dù đã thấp hơn so với con số đầu năm ngoái.
Khi dịch lên đến đỉnh trong làn sóng lây nhiễm tại Mỹ, đáng lo ngại hơn cả.
Theo AP, số ca nhập viện ở nhóm trẻ em dưới 5 tuổi đã tăng lên mức cao kỷ lục.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Nhóm này hiện vẫn chưa được tiêm chủng.
Khiến cho nguy cơ mắc bệnh cũng trở nên cao hơn đáng kể.
Từ giữa tháng 12, khi biến chủng Omicron bắt đầu lây lan như cháy rừng.
Tỷ lệ nhập viện ở nhóm dưới 5 tuổi đã tăng từ trung bình 2,5 ca trên 100.000 trẻ em.
Lên đến 4 ca trên 100.000 trẻ em.
Số ca bệnh nhập viện tăng vọt khiến nhiều cơ sở y tế bắt đầu phải hủy bớt số ca phẫu thuật.
Chọn lọc để dồn sức đối phó với dịch bệnh.
Biến thể mới của SARS-CoV-2 được phát hiện lần đầu tiên ở miền Nam nước Pháp vào tháng trước.
Nhưng hiện đã bắt đầu thu hút sự chú ý của các chuyên gia toàn cầu.
Bệnh nhân phát các triệu chứng hô hấp nhẹ một ngày trước khi được chẩn đoán dương tính.
Sau đó các mẫu hô hấp được thu thập từ 7 bệnh nhân dương tính khác trong khu vực này.
Cho thấy tổ hợp các đột biến giống nhau.
Cho đến nay, B16402 vẫn chưa được xác định ở các quốc gia khác.
Cũng như chưa được Tổ chức Y tế Thế giới WHO gắn nhãn là biến thể đang theo dõi.
Các nhà nghiên cứu của IHU lần đầu tiên phát hiện ra biến thể này.
Vào ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Và đã nghiên cứu từ thời điểm đó trong nỗ lực dự đoán và hiểu hành vi của virus.
Cho đến nay, 46 đột biến đã được tìm thấy ở biến thể IHU trước đó.
Biến thể Omicron được phát hiện có hơn 30 đột biến ở protein gai.
Các thử nghiệm cho thấy chủng SARS-CoV-2 mới phát hiện mang đột biến N501Y.
Lần đầu ghi nhận ở biến thể Alpha.
Các chuyên gia tin rằng đột biến N501Y có thể khiến virus dễ lây lan hơn.
Các nhà nghiên cứu cũng phát hiện biến thể mới cũng mang đột biến E4.
84K, biến thể có khả năng giúp virus kháng vaccine hơn.
N501Y và E484K từng có trong các biến thể beta, gamma, theta và omicron.
Trong nghiên cứu đăng trên medRxiv vào ngày 29 tháng 12 năm 2000.
Các tác giả cho hay, tập hợp các đột biến và hệ thống sinh của các bộ gen.
Thu được ở biến thể IHU là một ví dụ khác về sự không thể đoán trước được.
Về sự xuất hiện của các biến thể SARS-CoV-2.
Có nên lo lắng về biến thể mới?
Các nhà khoa học cho rằng còn quá sớm để suy đoán về cách thức hoạt động của biến thể này.
Liên quan đến sự lây nhiễm và khả năng né bảo vệ của vaccine.
Có rất nhiều biến thể mới được phát hiện liên tục, nhưng điều đó không đồng nghĩa là chúng sẽ nguy hiểm hơn.
Nhà dịch tễ học Eric Feindring cho biết.
Ông nói thêm, điều làm một biến thể trở nên nổi tiếng và nguy hiểm hơn là khả năng nhân lên.
Do số lượng đột biến mà nó có liên quan đến virus gốc.
Đây là lúc nó trở thành một biến thể đáng lo ngại giống như.

Lây lan hơn và né khả năng miễn dịch, vẫn còn phải xem biến thể mới này sẽ thuộc về nhóm nào.
Nhà dịch tễ học Feinstein chưa lo lắng về IHU.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh, tôi nghi ngờ biến thể mới sẽ chiến thắng Omicron, lây lan nhanh hơn Delta 5 đến 6 lần.
Hoặc Delta lây lan nhanh hơn gấp 2 lần so với virus ban đầu.
Mới đây, ABC News đưa tin, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đã điều chỉnh báo cáo COVID-19 của mình.
Cho biết ước tính trước đây của họ về tỷ số ca mắc COVID-19 mới.
Do biến thể Omicron gây ra cao hơn gấp 3 lần con số thực tế.
CDC nói rằng chỉ có 22,5 trường hợp nhiễm COVID-19 của Mỹ được ghi nhận trong tuần kết thúc vào ngày 18 tháng 12.
Có liên quan đến biến thể Omicron, thay vì ước tính 73,2% đã được công bố vào tuần trước.
CDC cũng tiết lộ chủng mới chiếm 58,6% các trường hợp mắc mới trong tuần, kết thúc vào ngày 25 tháng 12.
Trong khi hầu hết các ca mắc khác đều do biến thể Delta gây ra.
CDC cho rằng thiếu sót lớn của họ.
Trong báo cáo tuần trước là do thiếu dữ liệu mới về biến thể.
Điều này đã khiến báo chí giật tít kịch tính về tốc độ lây nhiễm nhanh như chớp của biến thể Omicron.
ABC News gọi con số sửa đổi hôm ngày 28 tháng 12 về số ca mắc Omicron là thấp hơn đáng kể.
Người phát ngôn của CDC Mỹ nói với Reuters.
Chúng tôi có nhiều dữ liệu hơn về khung thời gian đó và tỷ lệ Omicron đã giảm xuống.
Điều quan trọng cần lưu ý là chúng tôi vẫn đang thấy tỷ lệ nhiễm biến chủng mới tăng lên đều đặn.
Con số phóng đại được CDC đưa ra vào.
Tháng 12, một ngày trước khi Tổng thống Joe Biden có bài phát biểu cảnh báo rằng.
Những người Mỹ chưa tiêm phòng có nguy cơ cao mắc bệnh nghiêm trọng do biến thể mới.
Ông cũng đưa ra tuyên bố gần như tất cả trong số hơn 400.000 người Mỹ chết vì COVID-19 vào năm 2021 chưa được tiêm chủng.
Vì lo ngại về biến thể Omicron, chính quyền của Tổng thống Joe Biden đã thắt chặt các hạn chế đi lại.
Bao gồm cả lệnh cấm đối với du khách từ 8 quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nơi biến thể lần đầu tiên được xác định vào tháng trước.
Tổng thống cho biết.
Lệnh cấm đi lại sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 12.
Tuy nhiên, ông vẫn cảnh báo rằng những người Mỹ chưa được tiêm phòng phải đối mặt với một mùa đông của bệnh tật nghiêm trọng và cái chết.
Ngày 27 tháng 12, Cố vấn y tế Nhà Trắng Anthony Fauci cho hay.
Với sự lây lan của Omicron, ngay cả những người Mỹ đã được tiêm vaccine COVID-19.
Cũng không nên tham dự các bữa tiệc lớn đêm giao thừa.
Sẽ có những năm khác để làm điều đó, nhưng không phải năm nay, ông nói.
Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi Angelique Coetzee.
Gọi phản ứng quốc tế đối với biến thể Omicron là cơn bão trong tách trà.
Nhấn mạnh rằng chủng vi khuẩn mới này gây ra các triệu chứng nhẹ hoặc không có ở hầu hết mọi người.
Bà Coetzee cho biết tuần trước rằng với tình trạng lây nhiễm đang giảm ở châu Phi.
và chủng mới không làm gia tăng số ca nhập viện hoặc tử vong, quốc gia này đã qua đỉnh dịch Omicron.